Đáy hàng khơi là nghề dăng những miệng lưới có đáy sâu trên biển, cách xa đất liền từ 10 hải lý trở ra.
Lưới đáy được mắc vào những cây cột to.
Trên cột treo căn chòi không thể nhỏ hơn, làm nơi tá túc cho những người giữ đáy, hay còn gọi là bạn.

Công việc của bạn chòi.
Ngoài canh giữ lưới, còn phải trong con nước để quyết định buông, kéo lưới.
Vì thế họ phải bám trụ ngày đêm giữa biển.
Không chỉ bị tù túng giống như biệt giam trong căn chòi, quay mình là đụng dách.
Môi trường sống của bạn chòi chứa đựng rất nhiều hiểm nguy.
Vì mưu sinh, người làm nghề bạn chòi luôn phải đối mặt với nhiều bất trắc.
Thậm chí đánh đổi mạng sống của mình. Nói đến nghề đáy hàng khơi ở thị trấn Rạch Gốc, huyện.
Đầu con nước vì mỗi tháng ra thả đáy hai đợt, mỗi đợt từ 5 đến 7 ngày và vào lối rằm 30 âm lịch hàng tháng. Một con nước thì mình đi được 6-7 ngày à. Con nước là nửa tháng hả? Tính nửa tháng thì thí dụ bữa nay là mình ra bữa.
Chúng tôi có dịp tháp tùng cùng với các bạn chòi lần này ra đến tận đáy hàng khơi.
Chiếc ghe từ từ rời bến Rạch Gốc, hơn 2 tiếng đồng hồ, vượt quãng đường hơn 10 hải lý.
Xa xa thấp thoáng những dãy cọc san sát liền nhau, giống như những hàng cột điện giữa biển khơi.
Mà bạn ghe gọi là cột kè đáy.
Bên trên những dãy cọc, cách nhau khoảng 50 mét, là một cái chòi nhìn từ xa chẳng khác nào những tổ chim.
Những căn tròi cao hơn mặt nước gần 10 mét.
Hai sợi dây ni lông lớn bằng ngón chân cái được thả xuống.
Những bạn chòi lên phía mũi ghe, nắm sợi dây chuẩn bị leo lên.
Từng đợt sóng dồn dập như muốn hất văng xuống biển.
Leo lên dây được.
Căn chòi rộng chừng hơn 2 mét vuông cho hai người ở.
Lại chứa nào son, nồi, chén bát, củi, gạo.
Họ sống trong những căn chòi chơ vơ giữa biển khơi như những tổ chim.
Tối lửa tắt đèn, chung cảnh lắc lư trên sóng mà không thể chia nhau chén nước, con cá ngon.
Mọi hoạt động di chuyển của cư dân trong xóm đều tựa trên những sợi dây.
Nhớ mà rơi xuống nước thì 10 phần có đến 9 là mất mạng.
Không chết vì cá dữ, cũng vì nước cuốn vào đáy.
Có phát hiện ngay cũng trời cứu.
Cái nghề đấy hàng khơi vẫn thế.
Dựa hết vào sức người.
Phải là những người đàn ông can đảm, nhanh nhẹn, khỏe mạnh nhất, biết ra biển từ nhỏ mới kham được.
Mùa chướng về, họ vật lộn với sóng biển, canh từng miệng đáy.
Họ là những bạn chòi làm thuê nghề đáy hàng khơi.
Cái nghề hạ bạc đói no thất thường và lắm lúc họ phải đánh đổi sinh mạng mình cho cuộc mưu sinh.
Cái lúc tháng 8 á, nước lù á, nước chảy dữ trời đó. Anh phải nhảy xuống, anh đạp mép, nhảy xuống biển á, đạp cái mép cho nó chạy thông nửa cây rồi nó mới chịu chạy xuống đất tới đất.
Nước chảy giữa trời anh mắt văng mị, cái lội chứ không lội qua khẩu lội không nổi.
Giăng cọng mì, có một cọng mì mình giăng qua lại, lội qua lội lại. Chứ không thôi lội sợ vuột tay cái chết luôn.
Có mấy tháng đó nó cực, chứ mấy tháng này thì giông mưa thì mình mới cực thôi chứ cũng mừng.
Như giấc này nè, như đi chui đấy rồi gặp trời mưa rồi cái là ướt hai ba bộ đồ vậy đó.
Đi ra rồi chắc chui thì ướt đồ rồi đi vô rồi nó lạnh không thay đồ.
Thay đồ một bộ, có đồ mưa thì mặc ra đó, đợi đó.
Thôi rồi hiện hồi thì đi.
Ra đi coi mép rồi đổ tới đất chưa đó, mắc mưa nữa.
Này là khi ngồi chút xíu nữa đi đi là có bị mưa là ướt mình nữa, vô là bồ nữa.
Tối khi ra phạch chạo rồi cái khi mất mưa cái rồi.
Lạnh cỡ nào lạnh cũng phải cũng ra phạch chứ để thôi nó lên đổi hết.
Lên đổ thì nó dính đáy mình, nó xé đáy mình á.
Đất lỗ lỗ vô giá thì cực.
Hiện nay các miệng đáy đều nằm cách bờ chừng hơn 10 hải lý.
Những miệng đáy xa khơi như vậy.
Chủ hàng đáy phải lên tận dùng cao nguyên, mua các cây kè cao 20 đến 25 mét.
Sau đó mua lưới làm đáy, chờ tới con nước đi đóng đáy.
Thường chủ đáy không trả lương cho bạn chòi mà ăn chia theo miệng đáy.
Cứ sáu miệng đáy đổ được thì bạn chòi được chia hai miệng.
Nếu trúng thì cũng được 500-300 ngàn một ngày.
Nếu thất thì vợ con trong đất liền phải mượn nợ.
Giờ cũng dở lắm, mà giờ thì nước cũng được vài triệu, khi nước cũng không có vài trăm ngàn vậy đó. Chứ đâu.
Không nhiều bằng hồi đó.
Giờ cũng dở hơn hồi đó, đó tôm tép rồi cũng nhiều giờ.
Hàng ngày những bạn chòi làm việc trên những sợi dây thừng căng giữa biển khơi.
Bão biển, dông tố hàng năm gây bao nỗi khổ đau cho những gia đình bạn chòi nghề đáy hàng khơi.
Nên giờ đây rất nhiều ông chủ hàng đáy lâm vào cảnh lao đao phá sản.
Nghề đáy hàng khơi bắt đầu từ những thập niên 1900.
Hồi ấy có hàng trăm người làm chủ với hàng nghìn bạn chòi làm thuê.
Nhưng qua nhiều đợt sóng gió.
Nhiều người trắng tay vì hàng trăm miệng đáy cùng dãy cột kè trị giá gần cả tỷ đồng.
Trôi theo những cơn cuồng phong của biển.
Cũng như mình bằng khó khăn nhất á, là lúc mà mình ra mà lọt tháng 10, tháng 11 đó.
Gặp sóng gió rồi đó, rồi đấy làm sao mình nó hư hao rồi.
Nó gãy nọc này kia kia nọ này nó khó khăn.
Còn như lọt qua tháng này trời nó im nè, nói chung cũng đỡ hư hao.
Không có tốn kém như cái tháng 10, tháng 11 rồi. Tháng 10, tháng 11 đó.

Khi mình ra cái hang đáy mình nó gặp sự cố.
Rồi nó sập rồi cái nó gãy nọc mình nó đóng không được.
Rồi mình nghỉ, mình phải sửa sang rồi lại.
Có quá nhiều lý do dẫn đến những bất trắc ập xuống với bạn chòi.
Mà dông lốc làm sập chòi là nỗi lo thường trực.
Hầu như năm nào cũng có những bạn chòi tử nạn vì chòi sập.
Tuy nhiên, lần sập chòi hàng loạt xảy ra hồi tháng 11 năm 2000.
Là nỗi ám ảnh lớn nhất đối với những người làm nghề đáy.